Bên lề hội nghị hẹp Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN, đồng chí Phạm Bình Minh.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Đã gặp Bộ trưởng thứ hai Bộ Ngoại giao Brunei Erywan Pehin Yusof.
Tại cuộc gặp, đồng chí Phạm Bình Minh và Bộ trưởng Erywan Yusof bày tỏ vui mừng.
Về những bước phát triển mới trong quan hệ hữu nghị và hợp tác giữa Việt Nam và Brunei.
Thời gian gần đây, đặc biệt từ khi hai nước thiết lập quan hệ đối tác toàn diện.
Nhân dịp chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam của quốc vương Brunei Darussalam tháng 3 năm 2015.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Phạm Bình Minh đề nghị hai bên sớm tổ chức kỳ họp lần thứ hai.
Ủy ban hỗn hợp về hợp tác song phương và xây dựng chương trình hành động triển khai quan hệ đối tác toàn diện.
Bộ trưởng Dato Erywan Pehin Yusof chúc mừng những thành tựu phát triển và hội nhập của Việt Nam.
Thời gian qua, bày tỏ tin tưởng và cam kết ủng hộ Việt Nam đảm nhiệm thành công vai trò Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
và ủy viên không thường trực hội đồng bảo an liên hợp quốc nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Hai bộ trưởng nhất trí trong thời gian tới, Việt Nam và Brunei cần tiếp tục triển khai các biện pháp.
Thúc đẩy quan hệ đối tác toàn diện và tăng cường trao đổi kinh nghiệm, phối hợp lập trường giữa hai nước.
Chủ tịch ASEAN 2020 và 2021 trên các vấn đề khu vực và quốc tế.
Trong đó có việc củng cố vai trò trung tâm của ASEAN ở khu vực, ứng phó với các thách thức an ninh.
Truyền thống và phi truyền thống, duy trì hòa bình, ổn định, an ninh, an toàn, tự do hàng hải.
Và hàng không, thượng tôn pháp luật ở Biển Đông, thúc đẩy đàm phán để đạt được bộ quy tắc ứng xử.
Ở Biển Đông COC hiệu quả, thực chất và phù hợp với luật pháp quốc tế.
Trong đó có Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển UNCLOS năm 1982.